Thưa quý vị, lâu nay tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Đã gây tổn thất hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm, ảnh hưởng xấu tới cả người tiêu dùng.
Và có thể làm giảm uy tín của sản phẩm thật.
Người tiêu dùng thì vẫn chịu thiệt, còn doanh nghiệp Việt hầu hết là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đang nỗ lực xây dựng thương hiệu cũng chỉ ngậm ngùi vì tình trạng giả mạo ngày càng tinh vi.
Thậm chí, ngay cả tem chống hàng giả cũng bị làm giả hoặc bị phục chế.
Dán lại vào những sản phẩm khác, khiến người tiêu dùng không khỏi hoang mang.
Trước vấn đề này, ngoài sự nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Việc đưa vào các ứng dụng công nghệ để chống hàng giả, hàng nhái, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Là một yêu cầu cấp thiết cần phải được thực hiện ngay.
Nhắc đến hàng giả, hàng nhái, hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Không thể không kể đến những sản phẩm sách.
Đây là một trong những loại hàng hóa dễ bị làm giả nhất.
Nạn sách giả, sách lậu liên tục hoành hành với quy mô và tính chất.
Ngày càng phức tạp, mang tính báo động, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Của các nhà xuất bản, công ty phát hành sách, các tác giả và bạn đọc.
Sách lậu, sách giả không chỉ được bán ở vỉa hè, nhà sách.
Mà giờ đây chúng còn ngang nhiên giao bán trên nhiều trang mạng xã hội và các sàn thương mại điện tử.
Đặc biệt, những cuốn càng bán chạy thì tỷ lệ in lậu càng nhiều.
Hiện nay thấy là sách giả thì tràn lan trên thị trường.
Gọi là bán công khai chứ cũng không cần phải giấu giếm gì cả.
Hiện nay ví dụ như các anh các chị có thể là đi thử ở một số tuyến phố như.
Đường Láng Hạ hay đường Phạm Văn Đồng thì là sách giả, sách lậu thì là tràn lan.
Và cái việc vi phạm bản quyền, vi phạm các cái lợi ích của nhà xuất bản và của các tác giả là rất nhiều.
Trước thực trạng đó, Nhà xuất bản Khoa học và Kỹ thuật.
Trung tâm Doanh nghiệp Hội nhập và Phát triển và Công ty trách nhiệm hữu hạn phần mềm SmartShop.
đã tiến hành thỏa thuận hợp tác nhằm ứng dụng.
Các thành tựu của công nghệ CheckVN vào phát triển nghiên cứu.
Xây dựng hệ thống chống giả điện tử cho các xuất bản phẩm trong ngành xuất bản.
Thực hiện công tác truyền thông, giới thiệu, phát hành.
In ấn tem thông minh chống hàng giả, check VN Book cho sản phẩm xuất bản.
và văn hóa phẩm của mỗi bên, góp phần phổ biến, giới thiệu, chuyển giao công nghệ.
Những giá trị tri thức thuộc các lĩnh vực khoa học, kỹ thuật và đời sống nhân dân.
Góp phần nâng cao nghiệp vụ chuyên môn, khoa học chuyên ngành.
Và sự hợp tác của mỗi bên cùng nhau phát triển bền vững. Nhà xuất bản có phối hợp với Trung tâm Doanh nghiệp Hội nhập và Phát triển IDE để nghiên cứu ra một dạng tem chống giả thông minh. Và hiện nay thì tem chống giả này thì đang có cái, chúng tôi đang có app, gọi xây dựng cái app là Check VN Book để mà trước mắt thì là để chống giả cho.
Tiếp theo thì chúng tôi sẽ phối hợp cùng các nhà xuất bản khác trên Việt Nam.
Sử dụng cái tem này để chống giả chung cho các cái sách khác của Việt Nam.
Và trong thời gian tiếp theo nữa thì chúng tôi cũng sẽ cùng nghiên cứu.
Và phát triển tem chống giả này cho rất nhiều các cái mặt hàng, các cái sản phẩm khác của Việt Nam.
Đây là hệ thống thông tin phản hồi nhanh.
Bao gồm tem chứa mã QR bảo mật hai lớp kết hợp với thiết bị di động.
Có cài ứng dụng để truy cập.
Và một trung tâm dữ liệu với 5 cơ sở dữ liệu quản lý độc lập.
Chứa các thông tin về nhà xuất bản, mã tem và sản phẩm đã xác thực.
Theo đó, mỗi cuốn sách có mã số riêng giúp độc giả tương tác với nhà xuất bản.
Người mua sẽ quét mã QR bằng di động và thao tác kiểm tra thông tin.
Cào lớp nhũ bảo mật kiểm tra thật giả, nhập thông tin xác thực khi thanh toán.
Bằng phương thức này, độc giả mua được ấn phẩm thật của nhà xuất bản.
Và khẳng định quyền sở hữu với cuốn sách nhờ tem thông minh gắn trên cuốn sách.
Thực ra thì trước khi mà có CheckVN thì có rất là nhiều giải pháp chống giả.
Ví dụ như là những cái con tem vỡ để chống giả, tem nhiệt rồi tem phản xạ ánh sáng rất là nhiều màu.
Rồi rất là nhiều những cái loại tem khác nhau.
Tuy nhiên thì với những con tem như vậy, nếu chỉ dựa hoàn toàn vào công nghệ in.
Thì chúng ta biết rằng là công nghệ in dù có tối tân đến đâu.
Thì cũng không thể nào tránh được việc bị làm giả.
Thế thì cái câu chuyện là.
Nếu như chỉ dựa vào công nghệ in thì không thể nào chống được giả.
Nhưng có một hệ thống công nghệ thông tin với nhiều tầng bảo mật.
Với những cái thuật toán độc quyền của IDE.
Thì chúng tôi đã chứng minh được rằng CheckVN là một giải pháp chống giả tuyệt đối.
Trước khi áp dụng vào lĩnh vực xuất bản, công nghệ TeXVN đã chính thức được áp dụng.
Xây dựng nền tảng truy xuất nguồn gốc cho toàn ngành nông nghiệp từ năm 2021.
Cũng như nhiều doanh nghiệp sản xuất có tiếng.
Công ty này có nhiều năm sản xuất khóa trên thị.
Mỗi năm, doanh nghiệp cung cấp cho thị trường hàng trăm chủng loại khóa khác nhau.
Với gần 24 triệu sản phẩm.
Tuy nhiên, cũng chính vì lý do này đã xuất hiện tình trạng các đơn vị khác làm giả.
Làm nhái sản phẩm của công ty tiêu thụ trên thị trường.
Để hạn chế tình trạng này, công ty đã ứng dụng các giải pháp công nghệ vào hoạt động sản xuất.
Để giúp cho người tiêu dùng có sự lựa chọn và được hỗ trợ về công nghệ thông tin.
Trong lựa chọn sản phẩm.
Và đánh giá sản phẩm thì chúng tôi có áp dụng cái công nghệ dán tem để truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Một là để công ty quản lý tốt về chất lượng, số lượng sản phẩm.
Thứ hai nữa để quảng bá cái thương hiệu, cái uy tín của sản phẩm của công ty.
Và cái dán tem đây là để cho người tiêu dùng ứng dụng cái công nghệ thông tin.
Để truy xuất được cái nguồn gốc của.
Sản phẩm ổ khóa Việt Tiệp và cái truy xuất cũng rất là thuận lợi và hoàn toàn miễn phí.
Được biết, hệ thống CheckVN đã được Trung tâm Mã số Mã vạch Quốc gia chuẩn hóa.
Theo tiêu chuẩn Việt Nam và tiêu chuẩn toàn cầu.
Sau khi được Hội đồng Khoa học của Bộ Khoa học và Công nghệ thẩm định.
Đủ khả năng và truy xuất nguồn gốc trên toàn quốc.
Đồng thời được Bộ Công an thẩm định về bảo mật.
Căn cứ vào cái tình hình thực tiễn của Việt Nam mình.
và chúng tôi thay vì giống những cái tình hình thực tiễn của việt nam mình
Các đơn vị đang đi cung cấp cái dịch vụ về truy xuất nguồn gốc hàng hóa.
Là bán những cái con tem dán trên sản phẩm.
Thì đơn vị chúng tôi đã tư vấn cho Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Và cùng với lại cả Ban chỉ đạo Trung ương Cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam chứng minh rằng là chúng ta cần phải có.
Những cái hệ thống thông tin điện tử để tích hợp vào đó.
Cái chức năng quản lý mà làm tốt hơn.
Nâng cao năng lực quản lý cho nhà quản lý.
Nhưng lại hỗ trợ cho doanh nghiệp nhỏ vừa nâng cao được cái năng lực cạnh tranh.
Và đặc biệt là như vậy thì chúng ta sẽ làm cho sản phẩm hàng Việt Nam của chúng ta.
Cũng có cái sức cạnh tranh mãnh liệt hơn và cái cơ hội thuận lợi hơn.
Khi chúng ta hội nhập quốc tế.
Có thể thấy ngoài chức năng xác thực thật giả.
Việc ứng dụng công nghệ còn tạo ra cầu nối giữa người sản xuất và người tiêu dùng.
Một cách chặt chẽ và mật thiết.
Các bên đều được hưởng lợi ích trong quá trình lưu thông hàng hóa.
Doanh nghiệp có công cụ nâng cao năng lực cạnh tranh.
Chính quyền cũng có được biện pháp quản lý thị trường hiệu quả.
Thưa quý vị.
Ở Việt Nam, dứa là một loại cây dễ trồng và quen thuộc với bà con nông dân.
Tuy nhiên theo thống kê, với mỗi quả dứa được thu hái.
Người nông dân sẽ phải bỏ đi từ 2 đến 3 kg lá dứa.
Như vậy, có cả triệu tấn lá dứa được bỏ đi hàng năm.
Nhằm tận dụng nguồn phụ phẩm nông nghiệp này.
Một nhóm sinh viên trường Đại học Bách khoa Tp Hcm.
Đã nghiên cứu ra sản phẩm vải làm từ sợi lá dứa. Để làm ra được loại vải này,
Nhóm nghiên cứu cho biết đã ứng dụng nhiều loại công nghệ mới.
Hiện nghiên cứu đã nhận được nhiều sự quan tâm, đặt hàng của một số đơn vị dệt may.
Đây là những chiếc khẩu trang và những miếng vải được làm từ sợi kháng khuẩn.
Được nhóm sinh viên tạo ra bằng cách tái sinh.
Từ sự kết hợp giữa dầu sầu đâu và hạt nano chitosan lên sợi dứa.
Nói một cách đơn giản, nhóm nghiên cứu đã biến lá dứa trở thành vải kháng khuẩn. Chúng em thấy rằng.
Khi người nông dân xuất khẩu dứa bị ùn tắc và gây ra hậu quả là không thể bán được và phải đem đi bỏ gây ô nhiễm môi trường.
Từ đó tụi em đã nghĩ ra được ý tưởng là sẽ làm vải dứa từ lá dứa từ trái thơm.
Sau đó là tụi em phát triển thêm từ vỏ tôm để làm dung dịch kháng khuẩn.
Theo nhóm nghiên cứu, chitosan thu được từ vỏ tôm là một vật liệu an toàn.
Có tính tương hợp sinh học đã được khoa học chứng minh.
Dầu sầu đâu được ghép trong chitosan để tăng cường các đặc tính kháng khuẩn.
Và thậm chí ngăn ngừa một số loại virus.
Sợi lá dứa.
Dường như là vật liệu nổi bật, được coi là chất thay thế dồi dào.
Và khả thi cho sợi tổng hợp đắt tiền và không thể tái sử dụng.
Ba loại vật liệu này tưởng như không có gì liên quan đến nhau.
Nhưng đã cho ra kết quả khá bất ngờ, tạo nên một loại vải kháng khuẩn có công nghệ cao.
Đầu tiên thì tụi em chuẩn bị sợi dứa.
Thì tụi em đã cộng tác với một bên thứ ba để có được sợi dứa và vải lá dứa.
Thì tiếp theo là tụi em sẽ kết hợp chitosan và dầu niêm để tạo ra dung dịch nano kháng khuẩn.
Chick Safe là một giải pháp thay thế bền vững cho người tiêu dùng.
Đang tìm kiếm một sản phẩm độc đáo và thân thiện với môi trường.
Vì dầu sầu đâu kết hợp hạt nano chitosan là một thành phần được tích hợp sẵn trong Trixep.
Nên các chức năng kháng khuẩn của vải hoạt động hiệu quả trong thời gian dài.
Với những điểm nổi bật này, nhóm nghiên cứu đã được công ty Mitsui Chemicals.
Đầu tư 2.500 SGD để phát triển sản phẩm.
Của vật liệu.
Và bên cạnh đó thì nhóm cũng đang nghiên cứu đề xuất được một cái mô hình sản xuất công nghiệp.
Mà có thể chuyển giao được công nghệ.
Hướng tiếp theo của nhóm là các nhà trường sẽ cùng đồng hành với các bạn.
Để có thể viết những cái hồ sơ sáng kiến sở hữu trí tuệ.
Và bên cạnh đó cũng tìm kiếm các cái cuộc thi để có thể kết nối với các cái nhà đầu tư.
Hoặc là các doanh nghiệp đang có mong muốn cùng đồng hành với các bạn.
Để có thể phát triển và thương mại hóa sản phẩm.
Trong những năm gần đây, bên cạnh việc tập trung phát triển kinh tế.
Thì xu hướng xây dựng xã hội song hành với bảo vệ môi trường.
Cũng nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Đặc biệt, đối với ngành công nghiệp thời trang thì phát triển bền vững.
Chính là một định hướng được nhiều người lựa chọn.
Việc tận dụng lượng lá dứa khổng lồ để tạo thành nguyên liệu dệt may.
Thân thiện với môi trường chính là một biện pháp tận dụng nguyên vật liệu.
Và giảm thiểu việc sử dụng các tài nguyên khác.
Dù chặng đường để thương mại hóa còn nhiều khó khăn, tuy nhiên, nhóm nghiên cứu cho biết sẽ tiếp tục nỗ lực phát triển và hoàn.
Thiện sản phẩm hơn nữa. Thưa quý vị, nếu quý vị có sở hữu ô tô thì hẳn khi trời mưa,
Thì chúng ta mới thấy được giá trị của những chiếc cần gạt nước, phải không ạ?
Trước khi chưa có nó thì thi thoảng những người lái xe lại phải dừng xe.
Cầm chiếc khăn lau để lau nước trên mặt kính.
Hay thậm chí có khi phải thò đầu ra ngoài cửa ô tô để lái.
Tuy nhiên, ít ai biết được rằng ý tưởng về chiếc cần gạt đơn giản đó.
Lại bắt nguồn từ một cái chớp mắt.
Trong phần cuối của chương trình, mời quý vị cùng ngược dòng quá khứ.
Để tìm hiểu về Robert Keane.
Nhà sáng chế thiên tài đã dành tâm huyết cả cuộc đời mình.
Để tạo nên chiếc cần gạt nước trên xe ô tô dựa theo chuyển động của mắt tài xế.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc chương trình tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trước hết cần phải nói là Robert Keane không phải là người sáng chế ra cần gạt nước.
Thay vào đó là một dạng cải tiến của cần gạt nước trên kính xe thời đó.
Cải tiến của ông tuyệt vời, hoàn hảo đến nỗi.
Mà sau nửa thế kỷ từ khi ông sáng chế ra nó.
Chiếc cần gạt dựa trên chuyển động mắt vẫn được sử dụng rộng rãi trên khắp toàn thế giới, không thể bị thay thế.
Vào thời của Robert Keane, gạt nước ô tô được vận hành bằng một hệ thống chân không.
Và chỉ có hai chế độ lâm dâm hoặc tầm tã.
Dù ở chế độ nào thì gạt nước cũng đong đưa liên hồi.
Với Robert Keane, đó là một sự sao nhãng khó chịu, đến mức ông tự nghĩ.
Tại sao gạt nước lại không hoạt động giống như cái chớp mắt của con người nhỉ?
Ông đã phát minh nó dựa trên sự quan sát chuyển động của đôi mắt.
Robot nhận thấy hành động chớp mắt của con người.
Không bao giờ cản trở tầm nhìn của họ.
Thực tế, các chuyên gia tại Trung tâm Y tế Đại học Göttingen của Đức.
Cũng đã xác nhận điều tương tự.
Họ cho rằng, về cơ bản nếu như trước khi chớp mắt.
Não bộ không kịp ghi nhận một hình ảnh mới nào.
Các hình ảnh trước đó sẽ được lưu lại và sử dụng.
Vì thế dù có chớp mắt liên tục, cảnh vật xung quanh vẫn hết sức rõ ràng.
Về mặt lái xe, nếu chúng ta dừng gạt nước.
Trong một khoảng thời gian nhất định sau mỗi chu kỳ lau.
Điều này sẽ làm giảm sự giao thoa với tầm nhìn của người lái.
Chính lập luận này đã giúp Robert Keane thiết kế nên chiếc cần gạt nước ô tô không liên tục.
Thiết kế sử dụng cách sắp xếp dẫn động trục cam như hình minh họa đầu ra của động cơ.
Trục cam dẫn động kết nối làm di chuyển cần gạt nước chỉ một khoảng thời gian ngắn.
Nó sẽ dừng lại trong một khoảng thời gian ở phần dưới cùng kính chắn gió.
Thực tế với công nghệ gạt nước này cần phải thay đổi dựa trên lượng mưa.
Nếu lượng mưa thấp thì thời gian cần gạt nghỉ có thể lâu hơn.
Còn trong tình huống mưa lớn, cần gạt nghỉ thời gian ngắn hơn.
Để cần gạt nước với thời gian dừng khác nhau, Robert đã phát triển một mạch điện tử.
Ông sử dụng mạch bóng bán dẫn để cấp nguồn cho động cơ gạt nước.
Đây là cơ chế gạt nước trực tiếp kết nối với đầu ra động cơ, giúp cần có thể lau liên tục.
Điều thú vị là một trục cam kết nối với động cơ có thể dễ dàng vận hành công tắc.
Và mạch tắc gạt nước ở trong giai đoạn tạm dừng.
Mặc dù Robert đã phát minh ra chiếc cần gạt nước mưa tuyệt vời.
Tuy nhiên, ông đã phải dành phần lớn cuộc đời cho cuộc chiến kiện tụng bản quyền bằng sáng chế với hãng Ford.
Mặc dù đến cuối cùng, Robert Keane đã giành chiến thắng trong cuộc chiến pháp lý này.